Tỉnh Hưng Yên vừa tổ chức hội nghị xúc tiến tiêu thụ nông sản năm 2019 với sự tham dự của các cơ quan quản lý, hợp tác xã, nông dân và doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Hiện nay, Hưng Yên có diện tích trồng cây ăn quả lớn với hơn 10.000 hectare, trong đó có khoảng 4.500 hectare cây nhãn, hơn 3.000 hectare cây có múi, 2.300 hectare chuối và hơn 1.000 hectare cây ăn quả khác.
Năm 2019, diện tích cây ăn quả của tỉnh Hưng Yên dự kiến cho sản lượng 9.000 tấn vải, hơn 28.000 tấn cam, hơn 64.000 tấn chuối.
Hội nghị là dịp để các hợp tác xã và chủ vườn cây ăn quả ở tỉnh Hưng Yên gặp gỡ, trao đổi với nhiều doanh nghiệp kinh doanh nông sản về tình hình sản xuất, tiêu thụ nông sản.